Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị này đang tạm giữ hình sự đối tượng Hứa Văn Hiền.
Trú tại huyện Crong Park để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Buôn Hồ thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Xử lý người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm nồng độ cồn, ma túy và quá khổ quá tải.
Trên đường Lê Duẩn, phường An Lạc thì phát hiện Hiền đang điều khiển xe tải có biểu hiện chở quá tải trọng.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra. Kết quả cân tải trọng cho thấy xe tải do Hiền điều khiển.
Vượt tải trọng cho phép hơn 70%. Qua test nhanh, tổ công tác đã phát hiện tài xế Hiền dương tính.
Với chất ma túy, kiểm tra trên người đối tượng, công an thu giữ thêm 11 gói ma túy.